Tin an ninh trật tự, Công an huyện Văn Bàn phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh chuyên án, đến khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 12 năm 2021, tại thôn Nậm Van.
Xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn của tỉnh Lào Cai, các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Giang A Quả.
Sinh năm 1991, trú tại thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Vật chứng thu giữ là hai bánh ma túy cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giàng A Quả khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nhận vận chuyển hai bánh heroin.
Để đi bán cho một đối tượng không rõ danh tính, nếu bán được sẽ nhận được 10 triệu đồng tiền công.
Hiện công an huyện Văn Bàn đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.